Sáng ngày 17 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2000.
Với chủ đề hợp tác phát triển bền vững.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện Chính phủ.
Các lãnh sự quán, hiệp hội doanh nghiệp các nước tại Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng hơn 400 đại biểu đại diện các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hội nghị là dịp để lãnh đạo địa phương, các doanh nghiệp ký kết và trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Cho các chủ đầu tư mới và chương trình tham quan thực tế tại các dự án đầu tư khu công nghiệp.
Cảng, du lịch sinh thái, nông nghiệp công nghệ cao.
Đặc biệt với cảng quốc tế Long An, Thủ tướng đề nghị trong tháng 11 năm 2000.
Chủ đầu tư cần hoàn tất giai đoạn 1 để có thể đưa vào khai thác, đón được tàu vào.
Tính đến nay toàn tỉnh đã thu hút được khoảng 768 dự án với số vốn đăng ký trên 5,1 tỷ usd.
Với nguồn vốn đến nhiều nhất từ các nhà đầu tư Đài Loan, Hàn Quốc, Singapore và Hoa Kỳ.
Trong thời gian tới, tỉnh Long An sẽ tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư hiệu quả.
Thân thiện để thu hút đầu tư của các doanh nghiệp.